Trong quá trình tuần tra, lực lượng trinh sát đặc nhiệm công an quận 2 thành phố Hồ Chí Minh đã bắt quả tang nhóm đối tượng nghi vấn dàn cảnh cướp tài sản nên đã đeo bám và bắt giữ được 3 đối tượng.
Nhóm đối tượng có dấu hiệu nghi vấn bị các trinh sát đeo bám từ quận 2 qua Bình Thạnh, Thủ Đức.
Khi hai đối tượng đang trộm một chiếc xe tay ga tháo chạy thì bị trinh sát truy đuổi.
Tuy nhiên, khi trinh sát áp sát thì có một chiếc xe máy từ phía sau ập tới tìm cách cản đường để đồng bọn bỏ trốn.
Đến nút giao thông Nguyễn Xí Phạm Văn Đồng, Gò Vấp, các trinh sát áp sát đạp ngã xe nhóm đối tượng.
Vừa đứng dậy, ba đối tượng dùng hung khí tấn công nhưng đã bị các trinh sát khống chế đưa về trụ sở để làm rõ.